Có ba người bị thương do trúng đạn của cảnh sát đang nằm trong bệnh viện vào thời điểm sáng Chủ nhật. Hàng chục nghìn người ở Áo đã xuống đường biểu tình ở thủ đô Vienna vào đêm ngày thứ Bảy để phản đối phong tỏa toàn quốc và kế hoạch bắt buộc tiêm vaccine.
Cảnh sát cho rằng số người tham gia cuộc biểu tình này là 40.000 người.
Theo lệnh phong tỏa mới, người Áo sẽ phải làm việc ở nhà và các dịch vụ không thiết yếu sẽ đóng cửa cho tới ít nhất ngày 12 tháng 12.
Kế hoạch sẽ được ra soát sau 10 ngày thực hiện. Ở Zagreb, thủ đô Croatia, hàng nghìn người cũng biểu tình phản đối.
Làm việc tại bệnh viện chính ở Kakhovka, thành phố nằm ở bên bờ sông Dnieper, miền nam Ukraine.
Sau ca làm việc kéo dài mệt mỏi của mình, người bác sĩ 32 tuổi về nhà để ngủ và hồi phục trong 2 ngày.
Và ca trực tiếp theo có thể có nhiều thách thức hơn.
Molchanov nói, tình hình ngày càng trở nên tệ hơn, ngày càng ít giường bệnh.
Ngày càng có nhiều bệnh nhân nặng và thiếu trầm trọng bác sĩ, nhân viên y tế.
Khu lều giả chiến bên cạnh bệnh viện.
Của Kakhovka có 120 giường, trong đó 87 chiếc đã kín.
Và mỗi ngày lại có thêm nhiều bệnh nhân đổ tới.
Nhưng ở đây chỉ có ba bác sĩ chăm sóc cho tất cả họ, trong đó có Molchanov.
Chính quyền của Tổng thống Volodymyr Zelensky được thừa hưởng một hệ thống y tế đã bị phá hoại.
Bởi những cải cách do người tiền nhiệm đưa ra, khiến nhiều bệnh viện ở các thị trấn nhỏ phải đóng cửa.
Tại những cộng đồng đó, người dân phải tìm kiếm sự chăm sóc.
Y tế ở các thành phố lớn hơn.
Nếu vấn đề nghiêm trọng đến mức bệnh nhân cần xe cấp cứu, thời gian chờ đợi có thể kéo dài tới 8 giờ.
Tiến sĩ Anatoly Galachenko, người cũng đã làm việc tại khu lều dã chiến cho bệnh nhân COVID của Kakhovka.
Cho biết họ đang đưa tới những bệnh nhân trong tình trạng cực kỳ nghiêm trọng.
Lý do chính là việc khu dân cư ở xa bệnh viện và bệnh nhân không được hỗ trợ kịp thời ở giai đoạn đầu nhiễm bệnh.
Cựu thủ tướng lãnh đạo đảng Batkivshchyna đối lập.
Cho biết bà đã đến nhiều bệnh viện ở Ukraine và nhận thấy tình trạng thiếu thốn ở khắp mọi nơi.
Bà Tymoshenko chỉ trích chính phủ tại Quốc hội, tử vong do Covid ở Ukraine không chỉ là tử vong.
Đó là việc giết người của chính phủ này khi không có oxy, thuốc kháng virus, dương bệnh và nhân viên y tế được trả lương bình thường.
Không còn giường bệnh nào trống ở đất nước này nữa, bệnh nhân mới lắp ngay giường của người vừa xuất viện.
Bà Tymoshenko nói thêm, Ukraine đã cấp phép cho bốn loại vaccine COVID-19.
Gồm vaccine của các hãng Pfizer, Moderna, AstraZeneca và Sinovac.
Nhưng chỉ có 21% trong số 41 triệu người dân được tiêm chủng đầy đủ.
Bộ Y tế Ukraine báo cáo rằng 96% bệnh nhân bị COVID-19 nặng không được tiêm chủng.
Tổng thống Zelensky đã cam kết mỗi người Ukraine tiêm chủng đầy đủ sẽ được trả.

Mức lương trung bình tháng.
Nhưng tâm lý chần chừ tiêm phòng vẫn còn phổ biến ở người dân.
Từ chối tiêm phòng, ông Oleksandr Kimanov cuối cùng đã mắc COVID-19.
Và được đưa đến bệnh viện lều ở Kakhovka, cách nhà ông ở thị trấn Zodone khoảng 20 km.
Ông kể lại đã được nghe nhiều thông tin sai lệch về vaccine.
Cho rằng vaccine COVID-19 là vô dụng, mọi người vẫn nhiễm virus và mắc bệnh.
Các bác sĩ cũng phàn nàn rằng thông tin sai lệch về vaccine.
Mọi người tin vào những tin đồn vô lý nhất về vi mạch, bộ vô sinh và sự nguy hiểm của vaccine.
Những người cao tuổi thuộc nhóm nguy cơ cao đã từ chối tiêm chủng.
Điều này rất có hại, làm tăng gánh nặng cho các bác sĩ.
Người ta tin tưởng hàng xóm của mình hơn là bác sĩ.
ông mocerno tổng thống của bắc sĩ đã đưa ra một bài hỏi
Nói thêm, chính phủ Ukraine đã bắt buộc các giáo viên, bác sĩ.
Nhân viên chính phủ và các nhóm lao động khác phải tiêm phòng đầy đủ trước ngày 1 tháng 12 tới.
Chính phủ cũng yêu cầu trình bằng chứng tiêm chủng hoặc kết quả xét nghiệm âm tính.
Với hành khách đi máy bay, tàu hỏa và xe buýt chặng dài.
Nhưng những quy định này lại dẫn đến nở rộ thị trường chợ đen các giấy tờ tiêm chủng giả mạo.
Được bán với giá từ 100 đến 300 USD.
Một ứng dụng kỹ thuật số giả mạo của chính phủ.
Dành cho điện thoại thông minh cũng có sẵn, cài đặt cả các chứng nhận tiêm chủng giả mạo.
Các bác sĩ cho biết các chứng chỉ giả khiến công việc của họ khó khăn hơn.
Chúng tôi đang làm việc ở giới hạn của mình, nhưng chúng tôi mệt mỏi không chỉ vì chiến đấu với dịch bệnh.
Mà còn với cả sự ngu dốt.
Bác sĩ Molchanov.

giữa lúc covid mười chín một lần nữa khiến các bác sĩ bất ngờ
Trở thành tâm dịch của thế giới với vòng luẩn quẩn phong tỏa.
Thì tại châu Phi, tình hình dịch bệnh lại đang diễn biến tích cực một cách đáng kinh ngạc.
Đây có thực sự là những gì đang diễn ra tại châu Phi hay không?
Khi dịch Covid-19 bùng phát mạnh vào năm ngoái.
Có nhiều lo ngại dịch quét qua châu Phi sẽ gây ra một thảm họa giết chết hàng triệu người.
Mặc dù vậy, kịch bản thảm khốc mà thế giới lo ngại vẫn chưa diễn ra.
Covid-19 dường như nhanh chóng bị lùi về quá khứ.
Khi các cuộc meeting chính trị.
Các buổi hòa nhạc và các cuộc tụ họp tại gia đã quay trở lại.
Trong nhiều tháng, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã gọi châu Phi.
Là một trong những khu vực ít bị ảnh hưởng nhất trên thế giới.
Số ca tử vong ở châu Phi chỉ chiếm 3% tổng số ca tử vong toàn cầu.
Trong khi đó, tỷ lệ tử vong ở châu Mỹ và châu Âu lần lượt là 46% và 29%.
Châu Phi không có nhiều vaccine và nguồn lực để đối phó với COVID-19 như châu Âu hay Mỹ.
Việc châu lục này tránh được thảm họa cũng khiến nhà khoa học phải vào cuộc để tìm ra câu trả lời.
Tiến sĩ Mary Stephen, chuyên gia của WHO tại khu vực châu Phi nhận định.
Có nhiều ca mắc COVID-19 chưa được phát hiện tại châu Phi.
Các ca mắc COVID-19 thường được ghi vào trong báo cáo khi họ có triệu chứng hoặc thông qua các xét nghiệm.
Tuy nhiên, tại một số khu vực xa xôi của châu Phi.
Việc giám sát thu thập chính xác số ca mắc rất khó khăn.
Do đó, có rất nhiều ca mắc covid.
19 tại châu Phi không được tính đến.
Trong khi đó, tỷ lệ dân số trẻ của châu Phi khá cao, trung bình là 20 so với khoảng 43 ở Tây Âu.
Tỷ lệ đô thị hóa tại châu Phi cũng thấp hơn và người dân có nhiều không gian ở ngoài trời.
Có thể tránh được khả năng lây nhiễm dịch bệnh.
Một số nghiên cứu đang xem xét những nguyên nhân khác.
Bao gồm lý do di truyền hoặc quá khứ nhiễm các bệnh ký sinh trùng khác.
Một nghiên cứu tại Uganda cho thấy.
Những bệnh nhân có tiền sử mắc sốt rét cao có nguy cơ mắc covid mười chín.
Ngoài ra, các nhà khoa học cũng nhận định.
Từng là những quốc gia đối mặt với hàng loạt các dịch bệnh nghiêm trọng như Ebola.
Sốt rét, bại liệt, v v.
Các nước đã có nhiều kinh nghiệm trong xử lý dịch bùng phát.
Ngay cả khi không có vaccine ngừa covid mười chín.
Và ghi nhận mạng lưới rộng lớn của các nhân viên y tế cộng đồng.
Mặc dù vậy, các nhà khoa học cho rằng.
Sự tự mãn có thể khiến châu Phi phải đối mặt với những làn sóng nghiêm trọng phía trước.
và nguy cơ bùng phát dịch ở khu vực này.
Vẫn hiện hữu.
Bao phủ vaccine vẫn tiếp tục là một công cụ hiệu quả.
Để châu lục này đối phó với COVID-19.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới Tedros Adhanom Ghebreyesus nhấn mạnh.
Hơn 5,7 tỷ liều vaccine đã được cung cấp cho thế giới.
Nhưng chỉ có 2% được cấp cho châu Phi.
Điều này có thể khiến người dân nơi đây đối mặt với nguy cơ tử vong cao hơn.
Sự bất bình đẳng về vaccine càng kéo dài.
Virus sẽ tiếp tục lưu hành và biến đổi nhiều.
Sự gián đoạn kinh tế và xã hội sẽ tiếp tục kéo dài.
Và khả năng xuất hiện nhiều biến thể khiến vaccine kém hiệu quả càng cao.
Nhiều quốc gia châu Phi cũng đang tích cực mở rộng mạng lưới bao phủ vaccine.
Nigeria bắt đầu một chiến dịch tiêm phòng mở rộng.
Nhắm đến việc bao phủ vaccine tại hơn nửa quốc gia này cho đến tháng 2 tới.